Điện Kremlin vào ngày 31 tháng 3 đã cáo buộc của Anh và Mỹ rằng các cố vấn của Tổng thống Nga Vladimir Putin e sợ phải nói ra sự thật về chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nhấn mạnh, điều này cho thấy cả Bộ Ngoại giao Mỹ và Lầu Năm Góc đều không có thông tin thật về những gì đang xảy ra ở Điện Kremlin.
Họ không hiểu Tổng thống Putin, họ không hiểu cơ chế đưa ra quyết định và họ không hiểu phong cách làm việc của Nga.
Trước đó, Giám đốc Cơ quan Tình báo và An ninh Quốc gia Vương quốc Anh Jeremy Fleming cho rằng các cố vấn của ông Putin sợ phải nói ra sự thật về tiến trình của chiến dịch quân sự và mức độ kháng cự của Ukraine.
Trong khi đó, Nhà Trắng Mỹ đã công bố thông tin tình báo cho biết quan hệ của Tổng thống Putin với các nhân viên của ông đã xấu đi và ông Putin cảm thấy bị quân đội Nga lừa dối.
Thưa quý vị, theo Tân Hoa Xã, lực lượng chức năng Trung Quốc đã tìm thấy hơn 40.000 mảnh vỡ của máy bay Boeing 737-800 thuộc hãng hàng không China Eastern Airlines bị rơi vào ngày 21 tháng 3 tại tỉnh Quảng Tây, miền Nam nước này, khiến cho toàn bộ 132 người trên máy bay thiệt mạng.
Ngày 31 tháng 3, Văn phòng An toàn Hàng không Cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc CAAC cho biết hầu hết các mảnh vỡ đã được đưa tới nơi lưu giữ để phân loại và kiểm tra thêm.
Lực lượng chức năng đã tìm kiếm trên khu vực rộng gần 10 triệu m hai, đồng thời triển khai 216 xe cứu hỏa và 16 thiết bị bay không người lái để tiến hành công tác tìm kiếm cứu nạn quy mô lớn.
Cũng theo CAAC, hiện nhà chức trách đang giải mã hai hộp đen cũng như tiến hành phân tích sơ bộ, nghiên cứu và đánh giá quỹ đạo, đường đi và lực tác động có thể có của máy bay khi rơi xuống đất nhằm khôi phục quá trình bay trước khi máy bay gặp nạn.